Còn tại Quảng Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Trạch đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Lê Phương Nguyên và Hồ Trọng Quang, đều trú ở xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình về tội giết người.
Vào tối ngày 30 tháng 5, sau khi đi ăn cưới về, nhóm thanh niên gồm Lê Phương Nguyên, Hồ Trọng Quang và hai người bạn gái là Nguyễn Thảo Nguyên và Trần Thị Hoa, trú cùng địa phương tiếp tục vào quán nhậu. Nhậu xong, Nguyên rủ Quang về nhà lấy kiếm đi chém người.
Ngày 31 tháng 5, khi đến khu vực ngã tư Nghĩa Địa, thôn Hải Đông, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, phát hiện thấy anh Lê Văn Trung, trú ở xã Quảng Phú đang đi bộ, Nguyên đã dùng dao chém hai nhát trúng người và đầu của anh Trung khiến nạn nhân bất tỉnh.
Anh Trung may mắn được người dân địa phương nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới với thương tích rất nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng bắt giữ các đối tượng liên quan, đồng thời khẩn trương củng cố các chứng cứ và hoàn tất hồ sơ để xử lý nghiêm hai đối tượng là Nguyên và Quang, Nguyên và Quân theo quy định của pháp luật về hành vi giết người.